Thực hiện công tác xây dựng chính phủ điện tử, thành phố Hà Nội đã và đang chỉ đạo xây dựng kiến trúc chính quyền điện tử thành phố Hà Nội.
Phù hợp với khung kiến trúc chính phủ điện tử Việt Nam.
Đã có 1.448 thủ tục hành chính đã triển khai dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 3 và 4.
Đáng chú ý, Công an thành phố đã cập nhật thông tin quản lý cho trên 7,9 triệu người dân Hà Nội.
Trong đó có 7.115.014 nhân khẩu có hộ khẩu thường trú tại thành phố.
Bảo đảm thông tin chính xác tuyệt đối, không sót lọt nhân khẩu.
Hà Nội cũng đã hoàn thành triển khai cổng dịch vụ công thành phố.
Cung cấp các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 đồng bộ tại 30 quận, huyện, thị xã và 579 xã, phường, thị trấn.
Tính đến nay, tổng số thủ tục hành chính đã triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 là 1.448 thủ tục.
Tính đến tháng 12 năm 2019, Hà Nội đã tích hợp 7 dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Gồm thông báo hoạt động khuyến mãi, đổi giấy phép lái xe, cấp chứng chỉ hành nghề y dược.
Chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh, giấy xác nhận tình trạng hôn nhân, bản sao trích lục hộ tịch, đăng ký khai sinh.